Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm mang tên Đối thoại. Đây là dự án hợp tác giữa Học viện Minerva của Hà Lan và Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Nằm trong chuỗi những hoạt động kỷ niệm quan hệ ngoại giao 45 năm giữa Việt Nam và Hà Lan.
Chủ đề của dự án mang tên Đối thoại, đem đến thông điệp tạo môi trường làm việc thông qua tìm tòi sáng tạo, xây dựng ý tưởng.
Nghiên cứu và lựa chọn phương thức biểu đạt nghệ thuật với mục đích kết nối và tạo cảm hứng.
Qua việc tạo nên một cuộc đối thoại, nhóm sinh viên hướng tới việc nhấn mạnh các chủ đề về môi trường, rác thải, nguồn nước.
Đem lại cách suy nghĩ mới trong việc nghiên cứu và trao đổi các tác phẩm nghệ thuật.
Triển lãm trưng bày từ nay đến hết ngày 1 tháng 4 năm 2018 tại Đại học Mỹ thuật Việt Nam.